Trong không khí vui tươi, phấn khởi của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ra sức thi đua mừng Đảng, mừng xuân mới.
Sáng nay ngày 30 tháng 1 năm 2017, tức ngày mùng 3 Tết, chính quyền và bà con nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.
Đã long trọng tổ chức lễ hội xuống đồng xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh Xuân Đinh Dậu năm 2013.
Lễ hội xuống đồng là hoạt động được tổ chức thường niên vào mỗi dịp xuân về.
Là một nét đẹp truyền thống được tổ chức tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên để cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Cũng là để khởi đầu cho một năm sản xuất nông nghiệp với nhiều niềm tin thắng lợi.
Hoạt động này đã thu hút đông đảo người dân cũng như nhiều du khách tham gia.
Điều này đã góp phần rất lớn trong việc cổ vũ, động viên bà con nông dân thêm phấn khởi thi đua lao động sản xuất.
Tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới.
Có mặt tại lễ hội, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, thị xã Phổ Yên đã xuống trực tiếp tham gia vào các khâu sản xuất đầu năm.
Động viên bà con nhân dân bắt tay vào sản xuất, thực hiện thắng lợi kế hoạch sản xuất, phát triển kinh tế của thị xã cũng như của tỉnh trong năm 2015.
Cũng trong khuôn khổ lễ hội xuống đồng ở Thái Nguyên, nhiều cuộc thi như thi cày, thi bừa, thi cấy theo cả phương thức truyền thống và hiện đại đã diễn ra sôi nổi giữa các xã.
Thông qua những hoạt động này nhằm động viên, cổ vũ bà con nông dân.
Thi đua lao động sản xuất, áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật mới vào sản xuất để nâng cao năng suất.
Giá trị các loại cây trồng trên cùng một đơn vị diện tích canh tác, hướng tới một năm mới sản xuất hiệu quả và bền vững.